Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa cho biết tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình.
Bắt đầu triển khai dịch vụ thu phí tự động không dừng ETC từ 15 h ngày mười tháng 6 năm 2020.
Nhà cung cấp dịch vụ thu phí sẽ triển khai gián thẻ, miễn phí gián thẻ lần đầu.
Và mở tài khoản giao thông cho tất cả các phương tiện tại hai điểm dừng nghỉ trên cao tốc.
Tất cả các ngày trong tuần.
Từ tháng 7 năm 2020, công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Rẽ sẽ không bán vé tháng.
Vé quý thủ công, khách hàng không dán thẻ thu phí tự động ETC sẽ không mua được vé tháng, vé quý.